Những ngày qua, nhiều người ủng hộ ông Donald Trump đều đang lo ngại về nguy cơ bị giam giữ.
Khi ứng viên sáng giá của Đảng Cộng Hòa vi phạm lệnh cấm phát ngôn.
Đây cũng là một trong số những bất lợi trong quá trình tranh cử vị trí chủ nhân Nhà Trắng vào tháng 11 tới.
Theo kênh NBC New York, thẩm phán Merchan, người xét xử vụ ông Trump bị cáo buộc dùng tiền.
Để bịt miệng nữ diễn viên phim người lớn Stormy Daniels, cho hay bản thân ông đã tuyên phạt.
Cựu Tổng thống Trump 9.000 USD do vi phạm 9 lần lệnh cấm phát ngôn.
Thế nhưng có vẻ số tiền phạt trên không đủ sức răn đe nên ông sẽ cân nhắc việc bỏ tù ông Trump.
Vị thẩm phán này đặc biệt nhấn mạnh, bị cáo Trump đã được tòa án cảnh báo sẽ không tha thứ.
Cho những hành vi cố ý vi phạm các mệnh lệnh hợp pháp.
Nếu cần thiết và phù hợp với hoàn cảnh, tòa án sẽ áp dụng hình phạt giam giữ.
Cụ thể, trong tương lai, tòa án sẽ xem xét hình phạt bỏ tù.
Ông Merchan bày tỏ, điều cuối cùng ông muốn làm là tống ông Trump vào tù.
Ông ấy là cựu tổng thống Mỹ và có khả năng tái đắc cử.
Tầm quan trọng của một quyết định như vậy không khiến vị thẩm phán này tổn thất điều gì.
Theo ông Merchan, lệnh cấm phát ngôn nhằm ngăn ông Trump chỉ trích các nhân chứng.
Và những người khác liên quan đến vụ án dùng tiền bịt miệng.
Trong chuỗi vi phạm diễn ra từ ngày 10 đến ngày 17 tháng 4.
Ông Trump đã có bài đăng gọi luật sư cũ Michael Cohen là kẻ nói dối hàng loạt.
Ông Cohen được hy vọng sẽ là.
Nhân chứng quan trọng trong phiên tòa xét xử cựu Tổng thống Mỹ.
Ngoài ra, trong phiên tòa diễn ra vào hôm 2 tháng 5.
Ông Merchan cũng sẽ xem xét việc có áp dụng các hình phạt bổ sung.
Cho những tuyên bố khác của ông Trump hay không.
Ông còn yêu cầu ông Trump xóa các bài đăng vi phạm khỏi tài khoản mạng xã hội.
Và trang web tranh cử của Tổng thống Mỹ.
Qua ghi nhận, NBC New York cho hay, ông Trump vào đầu tháng trước đã ra trình diện tòa án.
Ở New York sau khi bị đại bồi thẩm đoàn Manhattan truy tố dùng khoản tiền 130.000 USD.
Để bịt miệng chuyện ngoại tình với nữ diễn viên Daniels.
Theo Daniels, cô ta đã nhận được số tiền trên trong những ngày cuối cùng.
Ông Trump thực hiện chiến dịch tranh cử Tổng thống Mỹ vào năm 2016.
Tuy nhiên, ông Trump phủ nhận chuyện ngoại tình và khẳng định bản thân không biết gì.
Về số tiền 130.000 USD.
Về phía cựu tổng thống, khi được phóng viên yêu cầu đưa ra bình luận.
Về khoản tiền phạt 9.000 USD, ông Trump đã không trả lời.
Từ trước đến nay, ông Trump lập luận lệnh cấm phát ngôn là vi phạm quyền tự do.
Ngôn luận cá nhân. Thậm chí, luật sư của cựu Tổng thống Mỹ là ông Todd Blanche.
Cáo buộc lệnh cấm là hành vi tấn công chính trị.
Khi đề cập đến khả năng bị giam giữ, ông Trump ám chỉ sẵn lòng ngồi tù.
Sau khi thẩm phán New York Merchan dọa bỏ tù cựu tổng thống nếu tiếp tục vi phạm lệnh cấm phát ngôn.
Cụ thể, phát biểu trước báo giới ngày 6 tháng 5 vừa qua, ông Trump cho biết.
Ông sẽ phải cẩn thận từng từ khi phát ngôn.
Khi cử tri hỏi một câu hỏi đơn giản, nhưng ông không thể phản hồi.
Vị thẩm phán này đã ban lệnh cấm phát ngôn và nói ông sẽ ngồi tù nếu vi phạm.
Đáng chú ý, đối thủ của ông Joe Biden bộc bạch.
Hiến pháp của nước Mỹ quan trọng hơn nhiều so với việc ngồi tù.
Ông sẽ thực hiện sự hy sinh này vào một ngày nào đó.
Theo đội ngũ pháp lý của ông Trump cho rằng, lệnh cấm phát ngôn là vi hiến.
Bởi nó cản trở quyền tự do ngôn luận của cựu tổng thống vốn được tu chính án thứ nhất bảo vệ.
Theo tờ The Wall Street Journal, thẩm phán Merchan thừa nhận rằng.
Việc phạt tiền ông Trump là chưa đủ mạnh, còn hình phạt phạt tù.
Lại là điều chưa có tiền lệ.
Bình luận về vấn đề này, ông Barry Cummins,
Cựu thẩm phán tòa án bang New York và là người đã xử nhiều vụ án hình sự cho rằng.
Thẩm phán Merchan đang phải cân nhắc giữa việc cân bằng các quyền của ông Trump.
Với sự cần thiết phải kiểm soát trật tự phòng xử án và cả phiên tòa.
Việc đưa một ứng cử viên tổng thống vào tù trong những tháng cuối cùng.
Trong chiến dịch tranh cử của người đó là một kịch bản đầy khó khăn về mặt chính trị.
Cộng với những phức tạp về mặt hậu cần.
Theo các cựu quan chức và các quan chức đương nhiệm của cơ quan mật vụ Mỹ.
Cơ quan này đã bắt đầu thảo luận về các phương án khả thi.
Nếu cựu tổng thống bị tuyên án tù dài hạn hoặc ngắn hạn.
Nếu thẩm phán Merchan bỏ tù ông Trump.
Thì việc tìm một địa điểm an toàn là một vấn đề phức tạp.
Ông Donald Mihalek, một nhân viên cơ quan mật vụ đã nghỉ hưu cho biết.
Theo luật liên bang, cơ quan này được yêu cầu phải bảo vệ ông Trump ở mọi nơi.
Bao gồm nhà tù.
Theo vị nhân viên này, thẩm phán Merchan có thể ra lệnh cho ông Trump.
Thụ án một thời gian ngắn trong phòng giam của tòa án.
Trung tâm giam giữ liên bang hoặc bị thúc quản tại gia.
Đối với việc giam ông Trump ở Rikers.
Khu phức hợp nhà tù trên đảo của thành phố New York.
Hiện giam giữ hàng nghìn tù nhân.
Ông Michalek cho rằng đó không phải là sự lựa chọn phù hợp.
Người phát ngôn của Sở Cải huấn thành phố New York.
Nơi điều hành Rikers và các nhà tù khác cho biết.
Nếu có nhu cầu, cơ quan này sẽ tìm nhà tù thích hợp đối với ông Trump.
Trước đây, các thẩm phán khác ở New York đã đưa ra kịch bản bỏ tù cựu tổng thống.
Thế nhưng chưa có ai thực sự làm như vậy.
Đơn cử, thẩm phán Arthur Engoron đã từng ra lệnh cấm phát ngôn có giới hạn đối với Trump.
Vì đăng tin đồn vô căn cứ về thư ký luật của thẩm phán trong phiên tòa xét xử gian lận dân sự.
Trong đó, ông Trump và các đồng phạm bị buộc tội thổi phồng giá trị tài sản ròng.
Để vay có lợi hơn.
Vài tuần sau, thẩm phán này phạt ông Trump 5.000 USD vì vi phạm lệnh cấm này.
Và cảnh báo nếu vi phạm nữa thì có thể bị bỏ tù.
Đến nay, cuộc đua tranh cử đã đi được nửa chặng đường.
Và cặp kình địch Joe Biden cùng Donald Trump vẫn liên tục có những màn cọ sát.
Để rút ngắn khoảng cách về số phiếu bầu.
Hầu hết các cuộc khảo sát đều cho thấy đây là một cuộc đua xít sao.
Giữa hai ứng cử viên Biden và Trump.
Các chuyên gia cho rằng kết quả cuộc đua có thể sẽ phụ thuộc vào cách.
Hai ứng cử viên thể hiện ở các bang chiến trường quan trọng như Michigan, Georgia và Nevada.
Được biết, 6 tháng trước thềm bầu cử Tổng thống Mỹ.
Các cuộc thăm dò cho thấy cựu Tổng thống Donald Trump đang dẫn trước Tổng thống đương nhiệm Joe Biden.
Ông Donald Trump hiện tại là ứng cử viên ra tranh cử tổng thống của Đảng Cộng Hòa.
Đang vừa phải tham dự các phiên tòa hình sự, vừa phải điều hành chiến dịch tranh cử.
Mặc dù các cuộc thăm dò cho thấy cựu Tổng thống Donald Trump đang dẫn trước Tổng thống đương nhiệm Joe Biden.
Thế nhưng theo giáo sư Watanabe, khả năng giành thắng lợi của ông Biden lẫn ông Trump đều như nhau.
Ông nói thêm rằng.
Một số yếu tố có thể khiến Tổng thống Biden lo ngại.
Bao gồm lạm phát cao và các cuộc biểu tình phản đối Israel.
Trong khi đó, chiến dịch tranh cử của ông Trump phải đối mặt với thách thức về cách giải quyết các hạn chế phá thai.
Cũng như khả năng bị phản ứng dư luận tiêu cực liên quan đến các phiên tòa hình sự của ông.
Tuy vậy, kết quả khảo sát cho thấy.
Nhiều người Mỹ nói họ tin tưởng ông Trump hơn Tổng thống Biden trong lĩnh vực kinh tế và lạm phát.
Cụ thể, kết quả khảo sát của ABC News APOS đã được công bố vào ngày 5 tháng 5 cho thấy.
Kinh tế và lạm phát nằm trong những vấn đề hàng đầu đối với cử tri Mỹ trong cuộc bầu cử tổng thống năm nay.
Người Mỹ tham gia khảo sát cho biết.
Nền kinh tế sẽ tác động quan trọng đến việc họ bỏ phiếu cho ai, và 85% nói tương tự khi bàn về lạm phát.
Cuộc khảo sát này được thực hiện trực tuyến với 2.260 người trưởng thành.
Ở các nhóm cử tri Cộng hòa, Dân chủ và độc lập từ ngày 25 tháng 4 đến 30 tháng
Trong đó, 46% người Mỹ tham gia khảo sát cho biết.
Họ tin tưởng cựu Tổng thống Donald Trump.
Trong lĩnh vực kinh tế, trong khi 32% chọn Tổng thống Joe Biden.
21% nói không tin tưởng cả hai ứng viên.
44% người tham gia khảo sát tin ông Trump sẽ xử lý tốt tình trạng lạm phát. 30%
Nghĩ ông Biden sẽ làm tốt hơn, 25% không tin tưởng ứng viên nào, 43%
Số người được hỏi cho biết tình hình tài chính của họ không khá hơn.
Từ khi ông Biden trở thành tổng thống, 40% nói tình hình vẫn như cũ và 16% khá giả hơn.
Về cuộc tái đấu giả định giữa ông Biden.
Và ông Trump tháng 11 tới. 46% người tham gia khảo sát ủng hộ ông Trump và 44% ủng hộ ông Biden.
Tuy nhiên, trong số những cử tri đã đăng ký đi bỏ phiếu, 46% ủng hộ ông Biden và 45% ủng hộ ông Trump.
Theo kết quả thăm dò, ông Biden cũng được coi là trung thực và đáng tin cậy hơn ông Trump.
Về việc bảo vệ nền dân chủ, hai ứng viên nhận được tỷ lệ ủng hộ ngang nhau.
Trước đó, giáo sư khoa học chính trị John Lageli tại Đại học Mỹ ở Washington DC cho rằng.
Nền kinh tế Mỹ luôn là vấn đề quan trọng trong bầu cử và sẽ tiếp tục là trọng tâm trong vài tháng vận động tranh cử tới.
Giáo sư Eric Nisbet cho biết, nhiều người có cái nhìn thiện cảm hơn về nhiệm kỳ tổng thống trước đây của ông Trump.
So với nhiệm kỳ tổng thống hiện tại của ông Biden nói chung.
Ông nói thêm rằng, bộ phận cử tri gốc Latin và da đen, cũng như giới trẻ đang hoài nghi về khả năng làm kinh tế của ông Biden.
Tất cả đều là thành phần chủ chốt của Đảng Dân Chủ.
Theo kế hoạch, cuộc tranh luận trực tiếp đầu tiên giữa ông Biden và ông Trump.
Trong cuộc bầu cử Mỹ 2024 có thể diễn ra vào tháng 9 hoặc tháng 10.
Ngày 1 tháng 5, Ủy ban tranh luận của Tổng thống nhắc lại rằng.
Cuộc đối đầu trên truyền hình đầu tiên giữa các ứng viên sẽ diễn ra vào ngày 16 tháng 9.
Xác nhận này đã được công bố vào cuối năm ngoái.
Thông báo được đưa ra sau khi nhóm của ông Trump thúc giục ủy ban đẩy nhanh lịch trình.
Trước đó, cả ông Biden và ông Trump đều cho biết sẵn sàng tham gia vào bất kỳ cuộc tranh luận nào.
trong quá trình bầu cử sơ bộ của đảng cộng hòa